Tại thủ đô Bangkok của Thái Lan, lễ bế mạc Đại hội đồng lần thứ 40 Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á đã bế mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam tham dự bế mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vinh dự tiếp nhận trọng trách Chủ tịch IPA nhiệm kỳ hai nghìn.
Tại lễ bế mạc, Chủ tịch Hạ viện Vương quốc Thái Lan, Chủ tịch Đại hội đồng IPA 40, ông Chuan Lịch Pay.
Đã bàn giao chức Chủ tịch IPA cho Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân, đảm nhận chức Chủ tịch IPA 41.
Sau khi cùng ký biên bản bàn giao, Chủ tịch ipa 40 đã trao búa danh dự của ipa cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ngay sau nghi thức bàn giao, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu trước Đại hội đồng ipa 40.
Thay mặt Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vinh dự tiếp nhận trọng trách Chủ tịch IPA nhiệm kỳ hai nghìn.
Chúc mừng Thái Lan tổ chức thành công các hoạt động trong khuôn khổ ipa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Ipa cần tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết.
Giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN trong giải quyết các vấn đề của khu vực.
Tuân thủ luật pháp quốc tế, thực hiện các biện pháp ngoại giao phòng ngừa, hợp tác cùng phát triển.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, năm 2020 là năm rất đặc biệt đối với Việt Nam khi đồng thời đảm nhiệm vai trò.
Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Chủ tịch ASEAN và Chủ tịch IPA.
Với ý nghĩa đó, Quốc hội Việt Nam sẽ tiếp tục thúc đẩy đổi mới hoạt động của ipa.
Nâng cao vị thế và vai trò của ipa trong xây dựng cộng đồng ASEAN.
Thông qua các hoạt động trong khuôn khổ ipa, Việt Nam tiếp tục tăng cường hợp tác giữa ipa với ASEAN.
Các tổ chức quốc tế và các cơ chế hợp tác đa phương khác để thúc đẩy triển khai các cam kết.
Kế hoạch đề ra trong xây dựng cộng đồng ASEAN tầm nhìn hai nghìn bốn mươi năm.
Tại phiên bế mạc, Chủ tịch Hạ viện Thái Lan, Chủ tịch IPA 40 đã trao chiếc búa tượng trưng.
Chức Chủ tịch IPA 41 vào năm 2020 cho Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hành động biểu trưng này thể hiện một cách rõ ràng và mạnh mẽ về vai trò và vị thế của Việt Nam.
Trong khu vực và trên trường quốc tế.
Đồng thời, lãnh đạo nghị viện các nước chúc mừng và đánh giá cao Việt Nam sẽ đảm nhận.
Chức Chủ tịch IPA 41, Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc năm 2000.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình nhân dân đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.